Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với lãnh đạo công ty cổ phần thương mại dịch vụ xây dựng đầu tư phát triển địa ốc Bình Dương Cityland.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị can bị bắt tạm giam là Nguyễn Thanh Hùng, Tổng Giám đốc và Hoàng Anh Vui, Giám đốc pháp lý của Bình Dương Cityland.
Theo cơ quan công an, thời gian qua công ty này đã lừa bán đất nền của một loạt dự án ở Bình Dương cho hàng trăm khách hàng.
Thu mỗi khách từ 250 đến 350 triệu đồng nhưng không giao đất theo thời hạn đã cam kết.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đề nghị các tổ chức cá nhân có thông tin liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật của Bình Dương Cityland.
Hoặc có giao dịch với công ty này, trình báo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương để phối hợp hỗ trợ công tác điều tra.